Như truyền hình nhân dân đã có phản ánh liên quan tới công trình xây dựng không phép quy mô lớn tại dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp.
Do công ty cổ phần xây dựng dân dụng công nghiệp số 1 Đồng Nai làm chủ đầu tư ở phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Công an tỉnh Đồng Nai đã vào cuộc điều tra làm rõ những dấu hiệu sai trái trong dự án này.
Cụ thể, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã đề nghị Sở Tài nguyên và Môi trường xác định một số nội dung.
Và cung cấp hồ sơ tài liệu liên quan đến khu đất dự án, gồm thủ tục pháp lý.
Việc đã xây dựng và đưa vào sử dụng công trình trung tâm hội nghị tổ chức sự kiện.
Và đang triển khai xây dựng trung tâm thương mại dịch vụ đã vi phạm những quy định nào của pháp luật và hình thức xử lý như thế nào.
Được biết, theo quy hoạch sử dụng đất đến năm 2020 của thành phố Biên Hòa, vị trí thửa đất thuộc đất thương mại dịch vụ.
Chỉ phù hợp với một phần đầu tư từ trung tâm thương mại, không phù hợp mục tiêu đầu tư căn hộ cao cấp.
Ngoài ra, dự án này cũng không nằm trong quy hoạch sử dụng đất năm 2019 của thành phố Biên Hòa.
Dự án tọa lạc trên diện tích khu đất hơn 22.000 m2 với tổng mức vốn đầu tư dự kiến là 679 tỷ đồng.
Thời gian thực hiện từ năm 2016 đến năm 2020.